Thế nhưng mặt trái của nó là tội phạm sử dụng công nghệ cao cũng biến đổi thủ đoạn hoạt động thêm tinh vi khó lường.
Thay vì chỉ nhắn tin và gọi điện như trước đây thì giờ các đối tượng sử dụng công nghệ deepfake giả cả.
Giọng nói, hình ảnh để gọi video call lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn đã có rất nhiều nạn nhân đã bị các đối tượng lừa đảo.
Thông qua hình thức deepfake AI với số tiền lên đến hàng trăm, thậm chí là hàng tỷ đồng.
Cách đây vài ngày, người nhà chị Nguyễn Thị Lý đã bị một đối tượng hack Facebook.
Rồi call video nhờ chị chuyển khoản.
Để tạo lòng tin, sau khi hack Facebook xong, đối tượng thu thập thông tin cá nhân, hình ảnh, video.
Có giọng nói được đăng tải công khai trên mạng xã hội, rồi sử dụng công nghệ deepfake AI.
Tạo sẵn những video rất khó phân biệt thật giả.
Do video call đúng là người nhà nên chị đã tin tưởng mà chuyển khoản không hề nghi ngờ.
Lúc đấy tôi nghĩ là do chất lượng mạng thì nhìn cái hình ảnh nó hơi mờ, điều khoảng 10 15 giây thì họ tắt đi.
Đó thì sau đấy là người ta mới nhờ mình là chuyển tiền cho là mấy chục triệu. Thì tôi cũng có chuyển theo.
Sau đấy thì nghĩ thế nào thì lại cẩn thận gọi lại với số điện thoại thường.
Thì cái người bạn của tôi thì bảo là không hề vay.
Thì đến lúc đó thì mình mới có cảm giác là như mình bị lừa rồi.
Thì sau đấy mới lên trên mạng thì lúc đấy thì mới thấy là mọi người cảnh báo rằng là đang có một cái hình thức lừa đảo.
Là người ta lấy hình ảnh và sau đấy là nó giả mạo được cả video, giả mạo được cả mặt và cả giọng nói luôn.
tất nhiên là nó sẽ không chỉ tiếp cận của mình mình đâu
Nó sẽ tiếp cận đầu tiên là những cái người thân này, những người hay chat với dì.
Thì ngoài mình như thế ra thì còn có rất nhiều bạn bè của dì chuyển 8 triệu, 10 triệu là có này.
Và có bác mình, tức là chị dâu của dì là cũng chuyển đến 60 triệu.
Những cái trường hợp mà mình biết thì tổng mà chắc phải lên đến hàng trăm triệu ấy.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều nạn nhân bị lừa đảo thông qua hình thức deepfake AI.
Trong thời gian qua. Theo lực lượng chức năng, đặc điểm chung của những cuộc gọi video như vậy.
Thường có âm thanh, hình ảnh không rõ nét, tín hiệu chập chờn.
Giống như trong khu vực phủ sóng di động hoặc wifi yếu để nạn nhân khó phân biệt.
Để thực hiện được cái phương thức lừa đảo này thì nhóm tội phạm sẽ phải xây dựng các cái kịch bản.
Rất là bài bản và tinh vi.
Thì thứ nhất là họ sẽ phải có các công cụ.
Công cụ ở đây có thể là các cái tài khoản mạng xã hội mà chúng đánh cắp được.
cái thứ hai nữa là để tạo ra
Để tạo thêm lòng tin, như hiện tại một số người thì họ thường là chúng sẽ xây dựng thành các cái video clip.
Mà để cho người khi đấy sẽ gọi đến để tăng thêm lòng tin.
Thì để các cái clip này mà nó có thể gọi là dễ xác thực, xác nhận hơn ấy.
Thì họ sẽ phải xây dựng trước các kịch bản.
Được biết, deepfake là kỹ thuật sử dụng trí tuệ nhân tạo để tạo ra hình ảnh.
Hoặc video giả mạo rất giống với người thật.
Khi áp dụng vào cuộc gọi video, deepfake có thể giả mạo giọng nói.
Biểu cảm khuôn mặt và cử chỉ của người bị giả mạo.
Dẫn đến việc người nhận cuộc gọi có thể bị lừa đảo.
Và hoàn toàn tin vào những gì đang nhìn thấy, đang diễn ra.
Tôi cũng có một số các nội dung cảnh báo người dân.
Cái thứ nhất là khi người dân được nhận một cuộc gọi qua mạng xã hội.
Hoặc là qua các ứng dụng khác để mà nhờ vay tiền.
Hoặc là nhờ chuyển khoản các khoản tiền thì hết sức cảnh giác.
Cái thứ hai là người dân tuyệt đối là không được chia sẻ các thông tin cá nhân.
Hoặc là các thông tin về tài khoản.
Lên không gian mạng hoặc là cho những người lạ, người mới tiếp xúc.
Và cái thứ ba là người dân nên là thường xuyên tăng cường cái tính bảo mật.
Đối với các cái tài khoản mạng xã hội hoặc là các tài khoản của cá nhân mình.
Việc sử dụng công nghệ deepfake để lừa đảo trên không gian mạng.
Có thể gia tăng trong thời gian tới.
Người dân cần luôn luôn cảnh giác, tuyệt đối bình tĩnh.
Và chủ động xác thực bằng cách gọi điện thoại trực tiếp.
Hoặc FaceTime ít nhất trên một phút.
Để xác nhận rằng người mình đang nói chuyện là người thật.
Chứ không phải qua công nghệ.
Bên cạnh đó, người dùng mạng xã hội cũng không nên để lộ quá nhiều thông tin cá nhân lên mạng.
Bởi đó cũng là nguyên nhân giúp cho các đối tượng dễ dàng xây dựng những kịch bản lừa đảo như thời gian qua.